Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội vừa khởi tố bắt tạm giam đối với 4 đối tượng.
Gồm Lê Đắc Miền, Trần Đình Thuận, Vũ Văn Long và Đỗ Đức Anh Hiệp để điều tra làm rõ về tội cướp tài sản.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận do thiếu tiền tiêu xài nên đã chuẩn bị bình xịt hơi cay, thuốc mê.
Thuê căn hộ trung cư theo giờ để thực hiện hành vi cướp giật tài sản.
Chiều ngày 26 tháng 1, sau khi hẹn được một nhân viên đến một hiệu vàng, một nhân viên của hiệu vàng đến căn hộ trung cư, các đối tượng đã xỉ.
Hơi cay và cướp đi toàn bộ tài sản gồm 11.200 đô la Mỹ, hơn 25 triệu đồng và một điện thoại.
Sau 8 giờ vào cuộc điều tra, lực lượng công an đã bắt giữ được nhóm đối tượng.
Thu giữ tăng vật là 165 triệu đồng cùng chiếc xe máy và điện thoại di động của các đối tượng.